Thưa quý vị và các bạn, mùa xuân đã về trên khắp mọi miền của Tổ quốc.
Với những giai điệu của cuộc sống vui tươi, hơi thở của đất trời.
Nhưng có lẽ vui nhất đó chính là những người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Được Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành, đoàn thể và toàn xã hội quan tâm.
Hỗ trợ bằng nhiều cách khác nhau để họ được đón Tết đầm ấm, quây quần bên gia đình.
Và còn gì hạnh phúc hơn khi người lao động có một ngôi nhà ấm cúng.
Khang trang, vững chắc trong mùa xuân này.
Đó là tất cả niềm mơ ước của họ và mơ ước ấy sau bao năm trăn trở đã thành hiện thực.
Mùa xuân này là mùa xuân ấm của những người lao động trong mái ấm công đoàn. Có lẽ không riêng gì người lao động, ai cũng có một mong muốn, đó chính là có một mái nhà vững chắc để xua tan đi nỗi lo lắng thường trực mỗi khi mưa nắng hay gió bão ập đến. Ngôi nhà vừa là nơi các thành viên trong gia đình quây quần sau một ngày dài lao động hay học hành. Nhưng nhà cũng là nơi nuôi dưỡng tuổi thơ của biết bao thế hệ trẻ sau này. Thấu hiểu được điều đó, những năm qua, các cấp công đoàn luôn nỗ lực bằng chính.
mùa xuân này là mùa xuân của những người lao động trong máy ấm công đoàn
Các cấp công đoàn đã chung tay biến ước mơ của người lao động thành hiện thực.
Mùa xuân năm nay, gia đình anh Doãn Mạnh Thế ở huyện Hoàng Hóa vui hơn bao giờ hết.
Bởi trong năm qua, cả nhà anh đã trải qua giai đoạn rất khó khăn, tưởng chừng như không khắc phục được.
Quan trọng nhất là căn nhà cấp 4 sập sệ.
Nay đã được thay thế bằng ngôi nhà khang trang vững chãi.
Năm ngoái, trong lúc cả gia đình đi làm thì xảy ra chập điện.
Làm cháy hết nhà và tài sản.
Rất may không có thiệt hại về người.
Nhưng nỗi lo lắng và hoang mang lớn nhất của cả gia đình đó là lấy tiền đâu để xây lại ngôi nhà mới.
Trong khi đó bản thân anh Thế là giáo viên trường trung học cơ sở Hoàng Hóa.
Lương tháng cũng chỉ được 5 triệu.
Với lương công nhân của vợ làm tại doanh nghiệp mây che đan nhỏ gần nhà được khoảng 4 triệu nữa.
Cộng với nuôi hai đứa con ăn học.
Thì tổng số lương của hai vợ chồng anh Thế không đủ để dùng.